Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học 2020-2021 tại Học viện Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chúc mừng và biểu dương những kết quả.
mà Học viện Quốc phòng đã đạt được trong thời gian qua.
Phân tích về tình hình an ninh trong nước và quốc tế, Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị.
Trong thời gian tới, học viện không ngừng đổi mới công tác huấn luyện, đào tạo.
Tích cực chủ động áp dụng các thành tựu của cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Và các phương pháp giáo dục đào tạo tiên tiến và huấn luyện đào tạo.
Học viện cần làm tốt công tác phân tích, đánh giá và dự báo chính xác tình hình.
Có liên quan đến quốc phòng an ninh, kịp thời đề xuất các chủ trương, biện pháp chủ động phòng ngừa.
Và có các đối sách phù hợp bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa trong tình hình mới.
Với bề dày truyền thống đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Kinh nghiệm tích lũy hơn 43 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Phó Thủ tướng Thường trực tin tưởng rằng Học viện Quốc phòng nhất định sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Năm học 2020-2021, xứng đáng là trung tâm huấn luyện đào tạo.
Nghiên cứu khoa học hàng đầu của đất nước về quốc phòng, an ninh, quân sự.